Xin kính chào quý vị, thưa quý vị, vì lòng tham một nhóm 6 đối tượng đã làm giả nhiều loại giấy tờ.
Thậm chí là khai tử người thân của mình để chiếm đoạt tài sản thừa kế.
Dù rất mưu mô tìm cách lách luật, nhưng tất cả đã sa lưới sau 7 năm thực hiện hành vi phạm tội.
Theo hồ sơ vụ án, Võ Doãn Tấn, Võ Doãn Mỹ Thạnh, Võ Doãn Mỹ Phước là ba trong số 11 người.
Được hưởng thừa kế tài sản nhà số 270A Bạch Đằng, phường 24, quận Bình Thạnh.
Trong đó, Tấn, Thành, Phước sinh sống tại Việt Nam, 8 người còn lại sinh sống ở nước ngoài.
Cuối năm 2016, Tấn bàn bạc với Thạnh và Phước sang tên căn nhà cho ba người đứng tên.
Sau đó bán lấy tiền chia ba, không chia cho những người ở nước ngoài.
Tấn thuê luật sư Lê Minh Thái làm thủ tục với phí khoảng 1,6 tỷ đồng.
Để hợp thức hóa hồ sơ, Thái cùng nhân viên là Nguyễn Đức Hải soạn thảo giấy cam kết.
Giả chữ ký 8 người thuộc quyền thừa kế ở nước ngoài với nội dung là từ chối.
nhận được tài sản nhà số hai trăm bảy mươi a bạch đăng
Đồng thời, Thái móc nối, đưa tiền hối lộ để Nguyễn Đắc Công, cán bộ văn thư lưu trữ.
Ủy ban Nhân dân phường 6 chứng thực các giấy cam kết trên.
Công đã giả chữ ký của lãnh đạo phường rồi dùng mộc do Công trực tiếp quản lý.
Đóng dấu vào chữ ký giả.
Chưa dừng lại, Thái tiếp tục nhờ Công thực hiện hành vi chứng thực sao y trái quy định pháp luật.
Nhiều giấy tờ khác để giúp Tấn hoàn tất thủ tục bán căn nhà trên.
Tháng 7 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh phát hiện giấy cam kết.
Từ chối nhận di sản thừa kế của 8 người thừa kế đang ở nước ngoài là giả.
Tuy nhiên, thay vì khắc phục hành vi của mình, Tấn, Thạnh và Phước tiếp tục cung cấp.
Thông tin sai sự thật, yêu cầu tòa án khai tử 8 người thân của mình nhằm hợp thức hóa hồ sơ.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Võ Doãn Tấn.
Võ Doãn Mỹ Thạnh và Võ Doãn Mỹ Phước tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Minh Thái, Nguyễn Đức Hải, tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội đưa hối lộ.
Nguyễn Đắc Công, tội giả mạo trong công tác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh tiếp tục điều tra xử lý.
Ngày 3 tháng 4, đội quản lý thị trường số 3 phối hợp đội 6 phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tp hcm đã kiểm tra điểm kinh doanh có địa chỉ tại phường 15 quận 10.
Tạm giữ số lượng lớn thuốc tân dược không có hóa đơn chứng từ.
Qua kiểm tra điểm kinh doanh chứa trữ hàng hóa không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh theo quy định.
Tại đây, đoàn kiểm tra phát hiện gần 8.000 hộp thuốc tân dược chưa qua sử dụng.
Trị giá hơn 2,5 tỷ đồng, không ghi xuất xứ, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, không có tài liệu chất lượng kèm theo.
Không có hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Được biết, toàn bộ số hàng hóa là thuốc tân dược được mua thu gom, trôi nổi tại thị trường trong nước.
Khi mua không có hóa đơn chứng từ, không rõ họ tên và địa chỉ cụ thể của người bán.
Đội quản lý thị trường số 3 đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Để tiếp tục xử lý theo quy định pháp luật.
Nắng nóng gay gắt tiếp tục xuất hiện trên diện rộng ở khu vực miền Đông và cục bộ miền Tây Nam Bộ.
Hạn mặn bắt đầu tăng cao tại khu các cửa sông ở đồng bằng sông Cửu Long.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân trong khu vực.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, nắng nóng gay gắt ở khu vực miền Đông và cục bộ ở miền Tây.
Nhiệt độ dao động từ 35 đến 37 độ C.
Một vài địa phương ghi nhận mức nhiệt trên 37 độ C như thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai với nhiệt độ 37,6 độ C.
Đồng Xoài tỉnh Bình Phước và tỉnh Tây Ninh 37 độ C.
Do ảnh hưởng của nắng nóng nên độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Cơ quan khí tượng cảnh báo nắng nóng có thể gây nên cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư và cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn khiến người dân tiếp xúc lâu với nhiệt độ cao dẫn đến bị mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Tình hình xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long cao hơn so với các năm trước.
Dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho thấy, mực nước các trạm trên dòng chính sông Mekong biến đổi chậm.
Với xu thế xuống dần và thấp hơn trung bình nhiều năm từ 0,15 m đến 1,5 m.
Dự báo khu vực miền Tây Nam Bộ tiếp tục ít mưa, ngày nắng nhiều và có nơi ở ngưỡng nắng nóng.
Những ngày tới, mực nước cao nhất tại Tân Châu và Châu Đốc, tỉnh An Giang lần lượt là 1,35 m và 1,55 m.
Cơ quan khí tượng cảnh báo độ mặn xâm nhập sâu trong sông.
Kênh rạch sẽ ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân trong khu vực.
Các địa phương ở vùng đồng bằng sông Cửu Long cần cập nhật kịp thời các thông tin dự báo khí tượng thủy văn.
Và có các biện pháp chủ động phòng chống xâm nhập mặn.
Tráo biển số để trộm cắp xe máy là thủ đoạn không mới.
Tuy nhiên, nhiều bãi xe công cộng ở thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục trở thành đích ngắm của các đối tượng trộm cắp.
Điển hình là công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ nhóm đối tượng tráo biển số xe cũ sang loại xe mới đắt tiền.
Rồi chiếm đoạt bán qua Campuchia tiêu thụ.
Bãi giữ xe của trường Đại học Lao động Xã hội cơ sở 2 trú đóng trên địa bàn quận 12, tp hcm.
Một ngày nhận trông giữ khoảng hơn 300 xe máy của cả sinh viên và cán bộ nhân viên nhà trường.
Các xe ra vào được kiểm soát qua thẻ từ và có lưu lại hình ảnh biển số xe.
Thế nhưng trong hàng chục vụ tráo đổi thành công nhiều xe máy trên địa bàn quận 12, quận Gò Vấp và huyện Hóc Môn.
Thì nhóm đối tượng đã tráo đổi và chiếm đoạt trót lọt ba xe máy tại bãi giữ xe này.
Đề xuất với xe là gắn thêm camera để quan sát, có thể ngồi ngoài.
Có thể quan sát được đằng sau khu mà khuất qua cái đợt vừa rồi.
Công an phường đã tuyên truyền vận động là quản lý bãi xe cũng phải nâng cao và anh em bảo vệ thì hỗ trợ thêm.
Chúng tôi cũng nhận thức được và cố gắng là phải kiểm soát kỹ hơn.
Thứ hai là đội ngũ bảo vệ phải tăng cường thường xuyên kiểm tra và theo dõi các đối tượng lạ vào trường gửi xe.
Theo đánh giá của đội cảnh sát hình sự công an quận 12.
Sở dĩ các đối tượng lựa chọn.
Tại các điểm bãi giữ xe công cộng như chợ, chung cư, trường học, bệnh viện.
Là vì nơi đây có số lượng xe lớn, lại đông người ra vào khó kiểm soát để thực hiện hành vi tráo biển số trộm cắp xe máy.
Mặc dù đây là thủ đoạn không mới và công an đã truy xét bắt giữ được nhiều đối tượng.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân.
tuy nhiên gần đây lợi dụng sơ hở một số đối tượng lại tiếp tục xe máy